Thời gian vừa qua, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh liên tục tiếp nhận các ca biến chứng do tiêm filler hay còn gọi là chất làm đầy.
Do các cơ sở thẩm mỹ, thậm chí là các tiệm làm tóc thực hiện.
Trường hợp biến chứng mới đây là cô gái 25 tuổi ngụ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đến khám trong tình trạng môi sưng nề bầm tím.
Chị cho biết trước đây có đến spa để tiêm filler xóa nhăn với giá 3 triệu 500 ngàn đồng.
Sau khi tiêm, môi người này có dấu hiệu căng cứng và phù nề nên phải nhập viện để điều trị.
Trường hợp thứ hai là một phụ nữ 30 tuổi ngụ tại Bà Rịa Vũng Tàu, cũng nhập viện trong tình trạng môi sưng to, sờ vào có khối cứng lổn nhổn.
Theo bệnh nhân, chị đi tiêm môi tại một tiệm làm tóc và ngay sau khi tiêm đã xảy ra biến chứng nên được người thân đưa đến bệnh viện.
Theo thống kê trung bình mỗi tháng, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm tiếp nhận từ 10 đến 15 trường hợp tai biến do tiêm chất làm đầy.
Nhiều trường hợp tai biến nặng phải phẫu thuật và để lại di chứng nặng nề.